Vụ mà còn là lương tâm của người chiến sĩ hình sự. Vừa qua tại khu vực Trại Tuần thuộc huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra một vụ nổ súng đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó hành vi của hung thủ hết sức liều lĩnh, manh động, coi thường mạng sống của người khác.
Đối tượng ngang nhiên nổ súng ở nơi đông người khiến cho một người thương vong, làm cả một vùng dân cư lo sợ, phẫn nộ.
Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi hành trình phá án của các chiến sĩ công an huyện Hương Khê trong chương trình ngày hôm nay.
Thì như tôi nói ban đầu là có khó khăn.
Ở đây là khó khăn về đầu tiên đó là về ban đêm.
Cái thứ hai là xác định các cái điểm tẩu thoát của đối với các đối tượng khó khăn.
Bởi vì là nhiều đường.
Tuy là có đường lớn nhưng mà nhiều cái đường nhỏ để các đối tượng có thể lẩn trốn các địa bàn khác.
Lúc này do điều kiện trời nhá nhem cũng với tình huống diễn ra quá bất ngờ.
Những người có mặt tại hiện trường tại thời điểm đó đều không kịp nhận diện được hung thủ nổ súng là ai.
Ngoài những thông tin trên thì tất cả mọi người đều không có thêm bất cứ thông tin gì.
Về đặc điểm nhận dạng, biển kiểm soát xe ô tô.
Vậy kẻ thù ác là ai? Mục đích thực sự là gì?
Là những câu hỏi lớn buộc lực lượng điều tra công an huyện Hương Khê phải giải quyết.
Cái nhận định như này. Thứ nhất đó là cái đối tượng này rất là có mối quan hệ với nạn nhân và rất là biết rõ cái quy luật hoạt động của nạn nhân.
Thì xác định được cái thời điểm mà nạn nhân từ trong rừng đi ra cánh rừng, trong rừng mà đường đi lối lại thì.
Rất là khó khăn.
Nhận định thứ hai của chúng tôi đó là xác định là đối tượng thông thuộc địa bàn.
Cái thứ ba nữa là đối tượng thực hiện cái hành vi rất là manh động, rất là côn đồ.
Tức là đến hiện trường và thấy nạn nhân là dùng súng bắn luôn.
Và xác định thời điểm đó thì là bởi vì là ngay chỗ tập kết keo nên là khả năng đông người là có những đối tượng vẫn thực hiện luôn.
Với tính chất nghiêm trọng của sự việc.
Thông tin nhanh chóng được báo về cho lãnh đạo công an huyện Hương Khê.
Ngay lập tức, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí Thượng tá Phạm Văn Công.
Trưởng công an huyện Hương Khê và đồng chí Thượng tá Hà Hải Long.
Phó trưởng công an huyện đã tổ chức cuộc họp khẩn đưa ra các phương án nhận định.
Đánh giá tình hình sự việc cũng như triển khai các phương án truy tìm hung thủ.
Sau khi mà các cái tổ công tác chúng tôi phân công ở xuống hiện trường có cái báo cáo nhanh về.
Thì chúng tôi tổ chức các lực lượng có liên quan điều động.
Các lực lượng liên quan để khẩn trương họp và đưa ra các nhận định.
Mặt khác thì chúng tôi vẫn cử một cái tổ công tác ở tại địa bàn để rồi nắm và thu thập các cái thông tin cần thiết có liên quan.
Ngay tại cuộc họp, của lãnh đạo chỉ huy đưa ra hàng loạt vấn đề cần phải giải quyết.
Đối tượng thực hiện hành vi một cách manh động như vậy là ai?
Tại sao lại lựa chọn thời điểm nổ súng vào khoảng thời gian đó?
Việc đối tượng lựa chọn địa điểm thực hiện hành vi thể hiện rõ sự thông thuộc địa bàn.
Nắm rõ quy luật hoạt động của nạn nhân.
Vậy đối tượng này là người địa phương hay là nơi khác đến?
Qua cái cuộc họp mà ban đầu thì chúng tôi nhận định có nhiều cái nguyên nhân dẫn đến cái vụ việc này.
Đó là thứ nhất, đó là nguyên nhân về cái mâu thuẫn trong cái đời sống sinh hoạt.
Thứ hai là mâu thuẫn có thể là do cái việc là.
Liên quan đến cái tình cảm, tình ái.
Thứ ba là mâu thuẫn do cái việc là.
Các cái việc khác ở ngoài.
Và một cái mâu thuẫn nữa đó là cái mâu thuẫn liên quan đến cái việc tranh chấp đất đai, đất rừng.
Và cũng từ đó chúng tôi chỉ đạo các cái mũi tập trung soát xét.
Dựng lên cả cái mối quan hệ của bị hại.
Các cái mâu thuẫn của bị hại.
Để từ đó đánh giá.
Nhận xét xem cái mâu thuẫn nguyên nhân như thế nào và cái đối tượng đưa ra xác định cái đối tượng nào.
Qua lời khai của các nhân chứng cũng như kết quả khám nghiệm hiện trường cho thấy.
Hung thủ là người sử dụng súng thành thạo, hoạt động chuyên nghiệp, trước khi gây án kẻ thù ác đã có sự chuẩn bị sẵn.
Từ các thông tin thu được, lãnh đạo công an huyện Hương Khê đưa ra nhận định đây rất có thể là một vụ thanh trừng lẫn nhau do mâu thuẫn cá nhân hoặc do tranh giành việc làm ăn.
Dù với những thông tin hết sức mờ nhạt, nhưng đứng trước một vụ án có tính chất đặc biệt nguy hiểm này thì lãnh đạo công an huyện hết sức thận trọng, đưa ra suy xét từng thông tin một.
Cũng như vụ án mới diễn ra cho nên đối tượng rất nhiều khả năng vẫn đang trên đường bỏ trốn cùng với hung khí gây án.
Và khẩn trương xác minh hơn chục đối tượng trực tiếp có quan hệ với nạn nhân.
Những băng ổ nhóm trên địa bàn và các địa bàn giáp danh.
Việc xác minh các đối tượng này có mâu thuẫn gì với nạn nhân hay không?
Và đặc biệt sử dụng thời gian của họ trong thời gian xảy ra vụ án.
Tuy nhiên, những nỗ lực trên chưa đem lại được những thông tin nào có giá trị cho lực lượng phá án.
Những nghi vấn bước đầu đặt ra đều bị loại trừ.
Thời gian cứ lặng lẽ trôi qua.
Các tổ công tác phối hợp chặt chẽ với nhau.
Đồng thời thường xuyên liên lạc với lãnh đạo công an huyện.
Để kịp thời xin ý kiến chỉ đạo khi có tình tiết mới liên quan đến vụ án.
Sau nhiều giờ làm việc căng thẳng khẩn trương.
Nhiều biện pháp nghiệp vụ được áp dụng.
Và nhiều tâm lực của các điều tra viên đã dồn hết cho vụ án này.
Đôi lúc những mệt mỏi đã xâm chiếm những người làm án.
Vụ án gần như rơi vào bế tắc.
Hành tung của kẻ thù ác.
Vẫn bặt vô âm tín.
Lẩn trốn đâu đó ngoài kia.
Áp lực cần mau chóng bắt giữ hung thủ.
Là động lực thúc đẩy các cán bộ chiến sĩ.
Với lòng yêu nghề, sự tâm huyết cho công việc.
Và những nỗ lực ấy đã được bù đắp.
Khi được lực lượng phá án xác định một thông tin quan trọng trong vụ án. Cái nhân chứng có mặt tại cái hiện trường, rồi bị hại và những cái nguồn thông tin cung cấp thông tin khác.
Là cái mâu thuẫn do trong cái tranh chấp đất rừng. Lực lượng phá án xác minh được một thông tin mang tính chất chìa khóa cho vụ án.
Đó là trước khi xảy ra vụ án.
Nạn nhân đã có mâu thuẫn tranh chấp với một đối tượng ở cùng địa phương về đất rừng.
Từ những thông tin này, diện đối tượng được thu hẹp lại.
Nổi lên đối tượng Thái Bang Nguyên, 35 tuổi.
Trú tại khối 7 thị trấn Hương Khê.
Từ đó với tinh thần khẩn trương.
Những người trực tiếp tham gia phá án đã thu thập đầy đủ tài liệu, chứng cứ.
Để khẳng định Thái Bá Nguyên là hung thủ đã gây ra vụ nổ súng.
Tại khu vực Trại Tuần thuộc thôn Vĩnh Phúc. Sau khi mà có cái thông tin cung cấp về cái nguyên nhân cái mâu thuẫn, rồi thứ hai nữa là.
Cung cấp về cái đặc điểm đối tượng thì chúng tôi qua cái nắm tình hình, qua cái soát xét địa bàn, rồi là các cái tài liệu cung cấp thì chúng tôi nhận định, xác định được đối tượng.
Là ở nguyên gốc là ở địa bàn Hưng Vịnh.
Và nay là ở tại ra sinh sống ở tại địa bàn thị trấn, đối tượng là Thái Bá Nguyên.
Chúng tôi đã có cái việc là chỉ đạo cho các cái tổ công tác, các cái mũi công tác.
Tập trung huy động lực lượng chốt chặn rồi là soát xét và vận động và đến nhà.
Để kiểm tra.
Để xác định thời gian bất minh, rồi xác định các thông tin khác về đối tượng.
Có thể là nhận định đưa ra cái nơi đối tượng có thể đi đến để lẩn trốn.
Các lực lượng điều tra đã tỏa đi các hướng để truy bắt đối tượng.
Nhiều nhà nghỉ, khách sạn, quán bar và các tụ điểm ăn chơi trên địa bàn.
Đều được ra soát.
Việc tiến hành truy bắt Thái Ba Nguyên là hết sức nguy hiểm.
Bởi lẽ đối tượng có vũ.
Khí nóng lại rất thông thuộc địa hình rừng núi.
Lãnh đạo công an huyện nhận định đối tượng sai khi gây án.
Chắc chắn đã biết bị lực lượng chức năng truy đuổi.
Như vậy y sẽ càng manh động, liều lĩnh hơn nữa.
Sẽ gây nguy hiểm cho các thành viên đánh án.
Lường trước được những nguy hiểm như vậy.
Lực lượng phá án đã chỉ đạo một tổ công tác.
Trực tiếp tới gia đình đối tượng.
Vận động người thân tham gia gọi hắn quay về.
Ngoài ra bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Liên lạc trực tiếp với đối tượng.
Giải thích, động viên, kêu gọi đối tượng ra đầu thú.
Ngoài cái việc phân công cả cái tổ.
Giao cho những đồng chí có kinh nghiệm.
Rồi có cái uy tín để đến gặp gỡ.
Động viên, tác động thì chỉ huy tôi cũng là người trực tiếp.
Mà dùng điện thoại để rồi điện cho đối tượng.
Đến cho gia đình.
Với cái quan điểm nhân văn của pháp luật đó là.
Vận động đối tượng ra trình diện, ra đầu thú.
Để được hưởng cái lượng khoan hồng pháp luật.
Trước các vòng tay của lực lượng truy bắt ngày càng xiết lại.
Việc bị bắt giữ chỉ còn là thời gian.
biết không còn đường chạy trốn

Cùng với sự động viên giải thích nhân văn của lực lượng công an.
Đối tượng Thái Bá Nguyên đã trực tiếp liên lạc với chỉ huy lực lượng đánh án xin được đầu hàng.
Trình diện trước cơ quan chức năng, khai nhận toàn bộ hành vi của y.
Khi trực tiếp ra tay bắn ông Nguyễn Viết Lý vào ngày 5 tháng 4.
Sau khi có mặt trình diện tại cơ quan điều tra.
Thì đối tượng giao nộp khẩu súng.
Rồi băng đạn đang còn một viên.
Và trình bày toàn bộ cái diễn biến một cách là khách quan, đầy đủ.
Theo đối tượng trình bày thì là cái nguyên nhân từ mâu thuẫn từ cái việc mà tranh chấp đất rừng.
Và lâu nay chính quyền địa phương cũng đã nhiều lần mời lên làm việc.
Rồi đã tiến hành can thiệp giải quyết và các bên cũng đã can thiệp giải quyết.
Nhưng mà chưa giải quyết được dứt điểm cái nội dung này.
Trên cơ sở lấy lời khai của đối tượng cùng lời khai của những người làm chứng.
Bị hại cũng như những tài liệu điều tra khác.
Thì ngay trong đêm, công an huyện Hương Khê đã tiến hành triệu tập những người cùng đi trên xe ô tô với đối tượng Nguyên.
Qua đấu tranh khai thác thì đã xác minh làm rõ vai trò của hai người đi cùng.
Trước khi diễn ra sự việc, hai thanh niên này được đối tượng rủ đi chơi.
Và hoàn toàn không biết và cũng không tham gia vào việc gây án.
Những người đi cùng nhanh chóng.
Được đưa ra khỏi vụ án.
Qua lời khai của đối tượng.
Từ việc mâu thuẫn giữa đối tượng Nguyên với nạn nhân Lý.
Đã diễn ra nhiều năm nay trong việc tranh chấp đất rừng tại tiểu khu 223B.
Vào ngày 5 tháng.
Bốn, trong lúc cùng hai người bạn đang đi chơi.
Nguyên nhận được tin ông Lý đang vào khu vực đất tranh chấp để chặt cây keo.
Bức xúc với hành động đó.
Nguyên đã đi thẳng xe ô tô bán tải lên khu vực Trại Tuần, xã Hưng Vĩnh.
Ngay khi vừa tới cửa rừng thì Nguyên phát hiện ông Lý đang có mặt tại đó.
Đối tượng đã lấy súng chĩa thẳng về phía nạn nhân.
Nổ súng với mục đích thị uy.
Sau khi thực hiện xong hành vi.
Nguyên đã nhanh chóng lái xe bỏ trốn. Tôi ý thức được việc làm của mình là vi phạm pháp luật. Trong quá trình điều.
Đây là một vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Với tính chất liêu lính côn đồ.
Nhưng chỉ sau 48 giờ đồng hồ.
Với sự quyết tâm cao.
Cùng với lòng nhiệt huyết của các cán bộ chiến sĩ công an huyện Hương Khê.
Vụ án đã được làm sáng tỏ.
Rồi đây, đối tượng Thái Bá Nguyên sẽ bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Với những hành vi đã gây ra.
Sai lầm nào cũng phải trả giá.
Huống chi là tội ác.
Chỉ vì vài cảm xúc nhất thời.
Rồi đây Thái Bá Nguyên sẽ phải trả cái giá rất đắt.
Chỉ tiếc rằng y nhận ra thì mọi sự đã quá muộn màng.
Người đàn ông này là Nguyễn Đức Thiện.
Trú tại xã Xuân Thành, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
ngày hai mươi tháng mười
hai mươi tháng bảy năm hai nghìn mười bốn
Anh đã đến công an huyện Nghi Xuân trình báo sự việc.
Anh đang bị đe dọa tống tiền.
Với số tiền lên tới 1,7 tỷ đồng.
Nếu không đáp ứng nhu cầu.
Kẻ tống tiền sẽ giết cả nhà anh.
Sự việc bắt đầu từ một cuộc gọi thuê xe.
Đi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Hôm ấy một người đàn ông mang theo một túi xách thuê.
Anh Nguyễn Đức Thiện lái ô tô chở anh ta.
Từ thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Vào tp hcm với số tiền thù lao là 7 triệu đồng.
Vui mừng vì có được khách thuê xe đi đường dài.
Với số tiền thù lao lớn nên anh Thiện đã đồng ý ngay.
Hai người bắt đầu cuộc hành trình vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đến chiều muộn ngày 3 tháng 7 năm 2014.
Khi đi vào địa phận thành phố Phan Giang, tỉnh Ninh Thuận.
Thì người hành khách nói với anh Thiện dừng xe bên lề đường để đi vệ sinh.
Đến mùng 4 tháng 7 năm 2014, khi đi vào địa phận tỉnh Đồng Nai.
Thì người khách phát hiện mình bị mất ví.
Anh ta nói có số tiền trong ví hơn 12 triệu đồng.
Tìm trên xe không thấy.
Nghi là đã bị rơi lúc đi vệ sinh.
Nên anh ta yêu cầu anh Thiện quay lại Phan Giang để tìm.
Tại đây người đàn ông đã tìm thấy ví.
Song tiền thì đã mất hết, chỉ còn lại giấy tờ tùy thân.
Không tìm thấy tiền, hai người lên.
anh tìm thấy tiền hai người lên xe đi tiếp vào thành phố chí minh
Khi đến thành phố Phan Thiết thuộc tỉnh Bình Thuận.
Họ ghé vào một quán ăn nghỉ ngơi.
Sau một chặng đường dài chạy xe liên tục.
Nên anh Thiện và người khách đã ăn xong đều lăn ra ngủ.
Khi tỉnh dậy, phát hiện chiếc túi xách mang theo bị mất.
Người đàn ông lập tức mất kiểm soát.
Rồi rút súng giấu ở lưng quần ra, đe dọa buộc anh Thiện phải chịu trách nhiệm. Rút súng ra thì bắn chị Thiên.
Yêu cầu anh Thiện ngay sáng mai phải ra ngân hàng chuyển cho hắn số tiền theo tài khoản hắn cho, cấm được báo công an, nếu không cả nhà sẽ bị giết chết.
Sau đó hắn liên tục gọi điện thoại đe dọa anh Thiện bằng mọi giá phải gửi cho hắn thêm 1,5 tỷ đồng nữa cho đủ 1,7 tỷ đồng, bằng với giá trị số hàng trong hành lý đã bị mất cắp.
Hắn cho anh Thiện thời gian chuẩn bị đủ số tiền 1,5 tỷ đồng.
Với điều kiện anh Thiện phải chuyển ngay thêm cho hắn 300 triệu đồng nữa, nếu không vợ và con anh sẽ chết trước, sau đó đến những người khác trong nhà.
Quá sợ hãi, anh Thiện đã đi bán chiếc ô tô và cả chiếc iPhone.
Năm là tài sản còn lại đáng giá duy nhất trong gia đình. Thế nhưng vẫn không đủ số tiền hắn yêu cầu.
Quẫn bách quá, không còn con đường nào khác, anh Thiện đã tìm đến cơ quan công an huyện Xuân Thành trình báo toàn bộ sự việc và đề nghị hãy cứu lấy gia đình anh.
Sau khi người bị hại đã chuyển tiền vào tài khoản cho đối tượng thì chúng tôi đã xác minh là cái việc chuyển 200 triệu đồng cho đối tượng đó là có thật.
Chúng tôi đã xác minh tại ngân hàng.
Thì cái số tài khoản đó là số tài khoản của một người thân mà sau này chúng tôi điều tra xác minh ra đó là người thân bạn bè của đối tượng.
Sau khi xác minh chính xác vụ việc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Nghi Xuân lên kế hoạch điều tra phá án.
Truy tìm tung tích của người hành khách thuê xe cũng là tên tống tiền có vũ khí nóng.
Liên quan đến lời đe dọa trong túi có 7 bánh heroin nghi là bị đánh cắp.
Thông tin trên chưa có căn cứ nên không thể xác minh.
Tuy nhiên, không loại trừ khả năng đối tượng là mắt xích trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đầu mối duy nhất để tìm tung tích của người đàn ông tống tiền có vũ khí chính là số tài khoản mà hắn yêu cầu anh Thiện chuyển tiền vào.
Nhưng khi điều tra xác minh thì đó lại là tài khoản mà người đàn ông này mượn từ người bạn mới quen.
Và khi quen biết với người này, anh ta đã sử dụng tên.

đầu mối duy nhất để tìm tung tích của người đàn ông tống tiền có vũ khí chính là số tài khoản mà hắn yêu cầu anh thiện chuyển tiền vào
Tháng 7 năm 2014, cơ quan điều tra đã phát hiện đối tượng hiện đang có mặt tại bãi biển Xuân Thành thuộc địa phận huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Một cuộc họp hội ý lên kế hoạch cho tổ công tác xuống bãi biển Xuân Thành ngay trong đêm theo dõi hành tung của đối tượng.
Việc đối tượng có mặt tại Xuân Thành chứng tỏ hắn đã không vào thành phố Hồ Chí Minh như đã nói với anh Thiện mà âm thầm quay trở lại quanh quẩn Nghi Xuân.
Nhiệm vụ lúc này của tổ công tác là cần phải làm rõ đối tượng có mặt tại Xuân Thành.
Ngoài việc để tống tiền anh Thiện thì hắn có trao đổi giao dịch với ai?
Hắn có đồng bọn không? Vì trước đó hắn nói với anh Thiện trong túi có 7 bánh heroin.
Vậy rất có thể lần này hắn có mặt ở Xuân Thành còn có mục đích khác.
Tuy nhiên, vấn đề khó khăn chính là không ai biết mặt đối tượng, chỉ nhận dạng thông qua một số đặc điểm mà nạn nhân là anh Thiện mô tả.
Ngoài những đặc điểm hình thể bên ngoài thì người đàn ông này còn có đặc điểm là liên tục nháy mắt.
Song suốt buổi tối hôm ấy, tổ công tác đã không phát hiện được đối tượng khả nghi nào có đặc điểm như đã mô tả.
Liệu có phải đối tượng đã biết sự theo dõi của cơ quan công an để di chuyển và biến mất?